Trên thế giới, tính đến sáng nay đã ghi nhận hơn 29,71 triệu ca mắc COVID-19.
Trong đó có hơn 938.000 ca tử vong, hơn 21,52 triệu bệnh nhân đã hồi phục.
Và còn hơn 7,25 triệu ca đang được điều trị.
Một tín hiệu tích cực mở ra phương pháp điều trị hiệu quả COVID-19.
Mới đây, các nhà khoa học của trường đại học E. Pittsburgh của Mỹ.
Đã phân lập được phân tử sinh học nhỏ nhất có thể vô hiệu hóa hoàn toàn virus SARS-CoV-2.
gây bệnh covid mười chín.
Theo nghiên cứu của các nhà khoa học Mỹ, những kháng thể chống lại virus SARS-CoV-2.
Có kích thước nhỏ hơn kháng thể thông thường gấp 10 lần.
Và đã được sử dụng để tạo ra một loại thuốc có tên AB8.
Qua thử nghiệm loại thuốc này ở chuột với nhiều mức độ khác nhau.
Nhóm nghiên cứu nhận thấy những con chuột có nguy cơ nhiễm SARS-CoV-2.
Thấp hơn nhiều so với những con không dùng thuốc.
Ở các nghiên cứu sâu hơn, khi dùng thuốc AB8 có nồng độ thấp.
Virus không thể xâm nhập vào tế bào của chuột.
Kích thước siêu nhỏ của kháng thể này không chỉ làm tăng khả năng khuếch tán.
Trong các mô để vô hiệu hóa virus tốt hơn.
Mà còn cho phép các nhà khoa học tính đến khả năng sử dụng thuốc bằng nhiều cách.
Như hít qua mũi hoặc chích dưới da.
Quan trọng hơn, loại thuốc này không liên kết với tế bào của con người.
Một dấu hiệu tốt cho thấy nó sẽ không có tác dụng phụ tiêu cực.